Sau khi đăng tải khoảng 15 phút, bài viết này đã nhận được rất nhiều lượt bình luận, chia sẻ.
Dù sau đó chủ tài khoản Facebook đã xóa bài, khóa tài khoản.
Xác định đây là thông tin giả, gây hoang mang dư luận, gây khó khăn cho công tác phòng chống dịch bệnh của cả nước.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã tiến hành các biện pháp nghiệp vụ.
Qua điều tra xác định tài khoản Hồ Hoàng Duy là tài khoản giả mạo do Đinh Vĩnh Sơn lập ra.
Tại cơ quan công an, Sơn khai nhận do có mâu thuẫn với anh Hồ Hoàng Duy.
Nên đã cố tình lập Facebook giả mạo nhằm vu oan cho anh Duy.
Xét hành vi của Đinh Văn Sơn là nguy hiểm, cần phải xử lý nghiêm để răn đe.
Ngày 10 tháng 4 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều.
Tra công an tỉnh Lâm Đồng đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Đinh Vĩnh Sơn để điều tra về hành vi đưa hoặc sử dụng trái phép thông tin qua mạng máy tính, mạng viễn thông.
Liên quan đến cái trường hợp của Đinh Vinh Sơn.
Có thể nói là chúng tôi cũng nhận được sự chỉ đạo hết sức quyết liệt của Đảng ủy Ban Giám đốc Công an tỉnh và trực tiếp là đồng chí Giám đốc Công an tỉnh.
Tổ chức truy tìm rất là nhanh để mà xác định đối tượng.
Và trên cơ sở đó thì đánh giá về tính chất mức độ nguy hiểm của cái việc đăng thông tin sai sự thật trên không gian mạng liên quan Covid-19.
Đặc biệt là khi mà chúng ta bước vào thực hiện cái chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Thực tế trên cả nước vừa qua đã có nhiều đối tượng vì thích sự nổi tiếng, muốn câu view, câu like.
Mà đã tung tin giả hoặc thông tin không rõ ràng, lập lờ gây hoang mang dư luận.
Cũng không loại trừ đó là các thành phần phản động, cố tình tung tin giả với mục đích gây nhiễu loạn xã hội.
Mất niềm tin với chế độ, kích động bạo loạn, chống phá nhà nước.
Tất cả những hành vi này cần phải được xã hội lên án mạnh mẽ.
Cần được các lực lượng thực thi pháp luật điều tra, xử lý nghiêm minh.
Trở lại với tỉnh Lâm Đồng, từ đầu năm 2020 đến nay, Công an tỉnh đã phát hiện 33 vụ.
Hai đối tượng có vi phạm tung tin giả liên quan đến COVID-19 lên Internet.
Đã xử lý vi phạm hành chính 9 đối tượng, cảnh cáo 17 vụ với 36 đối tượng.
Và mới đây nhất là khởi tố hình sự một đối tượng.
Tăng cường chỉ đạo lực lượng an ninh mạng.
Thực hiện quyết liệt việc phát hiện cái việc đăng tin sai sự thật nói chung trên không gian mạng.
Và đặc biệt là cái việc đưa tin không đúng sự thật về cái dịch bệnh Covid 19.
Ban giám đốc công an tỉnh sẽ tiếp tục chỉ đạo lực lượng công an tỉnh.
Phối hợp với các sở ban ngành kiên quyết đấu tranh.
Phát hiện xử lý nghiêm với trường hợp đăng tin không đúng sự thật về cái dịch bệnh Covid-19.
Một thông tin sai sự thật hoặc lấp lửng về dịch bệnh trên không gian mạng.
Có thể khiến công cuộc chống dịch của chính phủ trở nên phức tạp, khó khăn hơn.
Trong cuộc chiến với Covid-19, cuộc chiến với tin giả trên không gian mạng cũng không kém phần quan trọng.
Mà ở đó, ngoài vai trò nòng cốt của lực lượng an ninh mạng.
Thì sự cảnh giác, thông thái lựa chọn thông tin của người dân cũng là một yếu tố vô cùng quan trọng.
Liên quan đến vụ việc nhóm thanh niên có biểu hiện đua xe trái phép, bốc đầu.
Gây mất an ninh trật tự trên Hồ Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội giữa mùa dịch Covid-19.
Ngày hôm nay, Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã ra quyết định tạm giữ 15 đối tượng về tội gây rối trật tự công cộng.
Đồng thời cũng đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự gây dối trật tự công cộng.
Để điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Trước đó trong hai đêm mùng 8 tháng 4 và mùng 9 tháng 4, trên địa bàn xung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Quận Hoàn Kiếm đã tập trung một số đối tượng có hành vi tụ tập cổ vũ điều khiển xe máy.
Không đội mũ bảo hiểm, lạng lách bốc đầu xe, phóng nhanh gây mất an ninh trật tự.
Ngay sau đó, Công an quận Hoàn Kiếm đã bố trí lực lượng phối hợp với các đơn vị khác của Công an Hà Nội.
Triển khai đội hình ngăn chặn, truy bắt các đối tượng có biểu hiện tụ tập điều khiển xe máy gây rối trật tự công cộng.
Trong đêm 9 tháng 4 và rạng sáng ngày 10 tháng 4, lực lượng chức năng đã triệu tập 28 đối tượng có hành vi vi phạm quy định về giãn cách xã hội.
Tụ tập điều khiển xe máy không đội mũ bảo hiểm, phóng nhanh lạng lách, bốc đầu xe máy xung quanh Hồ Hoàn Kiếm và các tuyến phố lân cận.
Công an quận Hoàn Kiếm tiếp tục điều tra truy xét làm rõ các đối tượng khác có liên quan để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.

tàu có hai trăm chín mươi chín hành khách chia thành nhiều nhóm nhỏ giữa khoảng cách hai mét nên không xảy ra tình trạng tập trung đông người